Thưa quý vị, chiều qua ngày 24 tháng 1, tức là mùng 3 Tết, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Trong ngày toàn quốc đã xảy ra 25 vụ tai nạn, làm chết 14 người và bị thương 16 người.
Trong đó riêng lĩnh vực giao thông đường bộ xảy ra 24 vụ, làm chết 13 người và bị thương 16 người.
Lĩnh vực giao thông đường sắt xảy ra một vụ, làm chết một người.
Như vậy trong 5 ngày của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, từ ngày 20 đến ngày 24 tháng 1.
Toàn quốc xảy ra 107 vụ tai nạn giao thông, làm chết 62 người và bị thương 77 người.
Về xử lý vi phạm trên các tuyến đường bộ, trong ngày mùng 3 Tết.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã xử lý 2.774 trường hợp, phạt tiền 5 tỷ 580 triệu đồng.
Trong đó thì lực lượng cảnh sát giao thông xử lý 1.172 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Tính cả 5 ngày qua, có đến 5.171 trường hợp tài xế vi phạm nồng độ cồn.
Điều đáng nói là có đến 14 trường hợp tài xế vi phạm nồng độ cồn bị phát hiện trên tuyến cao tốc.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an thành phố Vĩnh Long.
Và công an phường 5 vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc.
Cụ thể tại khu đất chống thuộc khóm 4 phường 5, thành phố Vĩnh Long, lực lượng công an đã bắt giữ 10 đối tượng.
Đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền. Tang vật tạm giữ gồm hai con gà, nhiều cặp cửa sắt.
Bảy xe mô tô, 12 điện thoại di động cùng với số tiền khoảng 30 triệu đồng.
Hiện công an tp Vĩnh Long đang xác minh làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, trong ngày 24 tháng 1 tức là mùng 3 Tết, thành phố ngàn hoa Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Bắt đầu nhộn nhịp du khách du xuân ngắm mai anh đào nở rộ cũng như là vui chơi.
Tham quan đông đúc tại các khu và điểm du lịch nổi tiếng.
Ghi nhận tại đèo Pren, nhiều phương tiện bắt đầu đổ về thành phố Đà Lạt trong 2 ngày qua.
Các tuyến đường lớn trong thành phố như Trần Quốc Toản, Bùi Thị Xuân, Phan Đình Phùng, Trần Phú.
Vòng xoay khu vực trung tâm thành phố, mật độ phương tiện giao thông bắt đầu đông dần.
Đa số là ô tô cá nhân, xe máy.
Theo thống kê thì các nhà hàng, khách sạn, cơ sở lưu trú trên địa bàn tỉnh Lâm Đồng đã ở mức 27%.
Và để đảm bảo trật tự an toàn giao thông thì lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lâm Đồng.
Ứng trực 100% quân số, tuần tra và phân luồng ở các điểm giao thông mật độ lưu thông cao.
Nên tình hình giao thông ổn định.
Đến thời điểm này thì chưa xảy ra tình trạng ùn ứ kẹt xe cục bộ cũng như xảy ra các vụ tai nạn nghiêm trọng.
Tại các khu và điểm du lịch, lượng du khách vui chơi tham quan bắt đầu tăng dần.
Với xu hướng giàn trải khách khá đều, không tập trung quá đông đúc vào một số địa điểm du lịch như mọi năm.
Dự kiến từ nay tới mùng 7 Tết, lượng du khách đến Đà Lạt du xuân sẽ tiếp tục tăng.
Thưa quý vị, là một mảnh đất với nhiều danh lam thắng cảnh, khu di tích lịch sử tâm linh nổi tiếng khắp cả nước.
Nên là gần như thông lệ vào dịp đầu năm mới, hàng chục nghìn du khách từ khắp nơi nô nức đổ về An Giang.
Để người dân và du khách đến hành hương được yên tâm vui xuân đón Tết, Công an tỉnh An Giang đã tăng cường lực lượng.
Triển khai các phương án sẵn sàng đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Tạo mọi điều kiện, tâm lý thoải mái và ấn tượng tốt đẹp trong lòng du khách khi du lịch và hành hương đến An Giang.
Thiên Cấm Sơn, núi Cấm nằm trên địa bàn xã An Hảo, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang với vẻ đẹp hùng vĩ, huyền bí.
Nên vào những ngày đầu năm, lượng du khách đổ về đây để tham quan, chiêm bái rất nhiều.
Dù lượng người tăng cao, nhưng do công tác bảo đảm an ninh trật tự đã được lực lượng công an huyện Tịnh Biên triển khai ngay từ trước Tết.
Nên không xảy ra tình trạng trộm cắp, móc túi, hành nghề mê tín dị đoan hay mất an ninh trật tự.
Để chủ động làm tốt công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đảng ủy ban lãnh đạo công an huyện cũng đã chủ động xây dựng cái kế hoạch đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Qua đó thì cũng đã làm tham mưu cho thường trực huyện ủy, ủy ban nhân huyện ra văn bản chỉ đạo các ngành cấp huyện và các xã thị trấn.
Là huy động hệ thống chính trị để cùng tham gia thực hiện công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Theo đó, để đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự, các lực lượng của mô hình liên kết đảm bảo an ninh trật tự khu du lịch núi Cấm.
Đã tăng cường phối hợp tuần tra kiểm soát, nắm chắc tình hình an ninh trật tự tại núi Cấm, phòng ngừa, đấu tranh.
Ngăn chặn giải quyết có hiệu quả hoạt động xây cất am, miếu thờ và hoạt động tuyên truyền.
Thuyết giảng đạo trái phép trên núi Cấm, đảm bảo tốt trật tự an toàn giao thông tại khu du lịch, nâng cao công tác tuyên truyền về đường lối.
Chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, phương thức, thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm để người dân và du khách nâng cao ý thức cảnh giác.
Lực lượng công an xã phối hợp chặt chẽ với lực lượng của ban quản lý du lịch núi Cấm, rồi ban quản tự chùa Phật Lớn, ban quản lý cáp treo.
Và các đội nghiệp vụ của công an huyện để mà thường xuyên tuần tra.
Để đảm bảo một cách tốt nhất công tác đảm bảo an ninh trật tự trong cái dịp lễ hội đầu xuân, để cho người dân đến tham quan du lịch, cúng viếng trên địa bàn được yên tâm.
Là nơi có quần thể di tích văn hóa núi Sam, đặc biệt là Lăng Thoại Ngọc Hầu, miếu Bà Chúa Xứ nổi tiếng cả nước.
Nên thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang vào những ngày đầu xuân này luôn tấp nập dòng người đổ về thành phố hành hương chiêm bái.
Với mật độ lượng xe lưu thông dày đặc.
Lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự phối hợp với quân sự, dân quân tự vệ trên địa bàn đã luôn duy trì và túc trực thường xuyên.
Tổ chức phân luồng, hướng dẫn người dân và phương tiện di chuyển thuận lợi, dễ dàng, đảm bảo giao thông thông suốt.
Phường Núi Sam thì đặc biệt là vào đầu năm thì lực lượng khách khá đông về đây để viếng bà.
Qua đó thì đối với cái đối tượng từ nơi khác, đặc biệt là đối tượng ma túy, sống lang thang hoặc không có nơi cư trú.
Thì công an phường tiến hành mời gọi thử test, đồng thời đưa đi cai nghiện bắt buộc.
Bên cạnh đó thì được sự quan tâm của lãnh đạo thành phố chỉ đạo cho lực lượng các đội nghiệp vụ tham gia cùng công an phường Núi Sam.
Bố trí xây dựng các kế hoạch để triệt phá các tụ điểm phức tạp.
Những ngày này, cùng với công an các địa phương, lực lượng công an tỉnh An Giang đã và đang chủ động triển khai.
Thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Để nhân dân vui xuân đón Tết an toàn, lành mạnh, đặc biệt để lại ấn tượng về một mảnh đất giàu đẹp, văn minh trong lòng du khách.
Thưa quý vị, một nhân vật nổi tiếng trên mạng xã hội TikTok có nickname là Tuấn Sa Cơ với hơn 28.000 người theo dõi.
Đã bị công an thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai bắt quả tang vì có hành vi tàng trữ nhiều loại ma túy trong phòng nghỉ.
Tại khách sạn Pao thuộc thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Đối tượng tên đầy đủ là Trương Ngọc Hà Tuấn, sinh năm 1985, trú tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Vật chứng thu giữ tại hiện trường gồm ma túy tổng hợp MDMA, ma túy ketamin, cần sa và một số loại nghi là ma túy tổng hợp khác.
Tại cơ quan công an, Tuấn khai toàn bộ số ma túy trên được mang từ nhà đi để sử dụng.
Khi đến nghỉ tại khách sạn Pao thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Trong quá trình kiểm tra tại hai quán pub trên địa bàn phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Thái Nguyên.
Đội công tác đặc biệt 252 Công an tỉnh Thái Nguyên đã phát hiện nhiều trường hợp dương tính với chất ma túy.
Tiến hành kiểm tra hai cơ sở kinh doanh là Pub Shark và Pub Celsius vào đêm 23 tháng 1.
Có khoảng 200 nam nữ thanh niên đang nghe nhạc, sử dụng rượu bia, nước giải khát.
Qua kiểm tra nhanh, lực lượng chức năng phát hiện 12 người dương tính với ma túy.
Tại quán Socius phát hiện 10 hộp nhựa và 5 túi ni lông nhỏ, bên trong chứa lá thảo mộc nghi là cần sa.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố bị can đối với Bùi Đoàn Anh Thư.
Tuổi, trú tại thành phố Đà Nẵng.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, lợi dụng có chồng làm việc ở một ngân hàng và bản thân có mối quan hệ quen biết với bốn bị hại.
Thư đã đưa ra thông tin gian dối có khách hàng nhiều huy động tiền để đáo hạn ngân hàng.
Từ đầu năm 2020 đến giữa năm 2021, Thư đã chiếm đoạt tiền của các bị hại từ 500 triệu đồng đến hơn 1,9 tỷ đồng.
Tổng số tiền chiếm đoạt được là hơn 4 tỷ đồng, được Thư dùng để chơi game tiền ảo, tiêu xài cá nhân.
Trả tiền gốc tiền lãi cho người khác và trả tiền gốc tiền lãi cho chính các bị hại.
Với hành vi vận chuyển pháo nổ trái phép, hai đối tượng là Lê Xuân Diễn và Đào Tấn Lộc đã bị công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Kiểm tra xe ô tô lưu thông ở khu phố An Hòa, phường Hóa An do Diễn điều khiển, Lộc ngồi cùng xe.
Công an thành phố Biên Hòa phát hiện trên xe có 50 hộp pháo hoa nổ với tổng trọng lượng là hơn 90 kg.
Hai đối tượng khai nhận số pháo nhận vận chuyển thuê cho một đối tượng chưa rõ lai lịch từ huyện Đức Huệ, Long An để giao cho khách tại thành phố Biên Hòa.
Để đánh lạc hướng sự truy bắt của cơ quan công an, trên đường đi, hai đối tượng nhiều lần thay đổi biển số giả cho xe ô tô.